Đã hơn 2 năm, nhưng những hộ ở quanh khu vực mỏ than Bố Hạ thuộc xã Đồng Hưu, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang vẫn luôn phải đối mặt với nỗi hoang mang khi đêm ngày bị tra tấn bởi các trận mưa bom trong quá trình phá đá tìm vàng đen của những công nhân khai thác thuộc đội 6, Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Sự việc này đang làm ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống và sinh hoạt của người dân huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Đây là những gì mà các hộ dân sinh sống tại xóm Đèo Vàng phải gánh chịu hơn 2 năm qua. Tôi cũng không biết kêu ai, nhiều lần tôi đã lên xí nghiệp rồi nhưng cũng không ai can thiệp giúp gia đình nhà tôi để xem là môi trường đổ đâu chứ đổ như thế này là dần dần là đấy. Trước đấy tôi mới chỉ là qua cây bạch đàn suối đấy, qua cây bạch đàn thẳng xuống dưới kia. Thế mà nó đất nó xô xuống đây bây giờ còn có tí như này có đáng độ 5 mét không? Mà không những nhà tôi mà còn từ đây đến sọc dưới kia là nhiều gia đình, người ta cũng phản ánh nhiều mà đơn cũng có nhiều nhưng không ai đến đây can thiệp.
Qua tìm hiểu, ngoài những trận mìn, các đội sản xuất còn đổ thải gây mất dòng chảy, lấp hết con suối xóm Đèo Vàng, nên nhiều năm nay, người dân khu vực này luôn bị ngập lụt mất mùa và không thể canh tác.
Các hộ dân cũng cho biết họ đã nhiều lần kiến nghị đến chính quyền, công an xã, nhưng các đơn vị này cũng chưa một lần đến tìm hiểu ghi nhận thực tế.
công phép thì huyện chỉ phối hợp là xã huyện phối hợp rồi giám sát thôi
em gọi có vấn đề gì báo cáo trên thì kiến nghị trên để định chỉ hoặc có biện pháp kiểm tra xử lý hành chính hoặc là các biện pháp khác